Thưa quý vị, sáng nay thành phố Hải Phòng đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đây là dịp để Hải Phòng tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Thành phố Hải Phòng có gần 2.500 anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Đã trực tiếp tham gia làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Những chiến thắng vang dội của quân và dân Hải Phòng Kiến An đã góp phần cùng quân và dân cả nước.
Giáng cho địch những thất bại nặng nề như trận tiến công vào thị xã Kiến An ngày 21 tháng 4 năm.
1953, trận tập kích tổng kho xăng dầu Thượng Lý ngày 18 tháng 6 năm 1953, trận phá can Clốt từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9 năm 1953.
Trận tập kích sân bay Đồ Sơn ngày 31 tháng 1 năm 1954, chiến thắng Cát Bi rực lửa ngày 7 tháng 3 năm 1954.
Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng đã tặng quà cho 455 đồng chí thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
1085 năm Ngô Quyền xưng vương và định đô tại Cổ Loa, được sự chỉ huy, được sự chỉ đạo của Thành ủy Hà Nội.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội, Ban quản lý khu di tích Cổ Loa phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền triển lãm, biểu diễn nghệ thuật truyền thống tại khu di tích Cổ Loa.
Mùa đông năm 938, Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán trong trận Bạch Đằng nổi tiếng.
Mùa xuân năm 939, Ngô Quyền tiến hành xây dựng một chính quyền hoàn toàn độc lập, bỏ chức tiết độ sứ, tự xưng vương hiệu.
Định đô ở Cổ Loa kết thúc hơn 1.000 năm Bắc thuộc, mở ra một thời kỳ độc lập lâu dài của dân tộc Việt Nam.
Việc Ngô Quyền chọn Cổ Loa làm đất định đô mang ý nghĩa lịch sử lớn lao.
Cổ Loa đã từng là kinh đô của nước Âu Lạc thời An Dương Vương.
Trở về đây là một sự kiện khẳng định đầy tự hào rằng chúng ta đã giành lại độc lập tự chủ.
Với sự kiện này, quốc thống dân tộc qua thử thách hơn 1.000 năm Bắc thuộc đã được nối lại với sự hưng khởi mới.
Triển lãm Ngô Quyền, anh hùng dân tộc kiệt xuất được chắt lọc từ các công trình nghiên cứu của các nhà khoa học.
Các tư liệu, hình ảnh sưu tầm của Viện Viễn Đông Bác Cổ, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Ban Quản lý khu di tích Cổ Loa, Ban Quản lý di tích làng cổ Đường Lâm, Bảo tàng lịch sử quốc gia, Bảo tàng Hải Phòng.
Tranh dân gian, tranh truyện, các sưu tập ảnh tư nhân để giới thiệu, quảng bá đến công chúng, du khách trong nước và quốc tế.
Cộng đồng địa phương về công lao của Ngô Quyền như một lời tri ân tiền nhân.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, đạo lý uống nước nhớ nguồn, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc cho nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác toàn diện nhà đấu giá Milan Pháp và các đối tác tại Việt Nam.
Với tinh thần nỗ lực đưa Việt Nam trở thành quốc gia có.
Thị trường đấu giá tài sản nghệ thuật và tăng cường giao lưu Việt Pháp.
Tại lễ ký kết giữa nhà đấu giá Millen Pháp với các đối tác Việt Nam, ông Alexandre Millen, Chủ tịch nhà đấu giá Millen cho biết.
Tác phẩm nghệ thuật Việt Nam được đấu giá ở châu Âu là do người Việt mua.
Trong khi kỷ lục đấu giá những tác phẩm của Lê Phổ, Vũ Cao Đàm, Phạm Hậu, Mai Trung Thứ lại đạt được ở những nơi ngoài Việt Nam.
Do đó, việc xuất hiện nhà đấu giá Milan Pháp tại Việt Nam với những phiên đấu giá sẽ nâng tầm thương hiệu.
Và thúc đẩy thị trường nghệ thuật Việt.
Nhà đấu giá Millen được thành lập năm 1928 tại Paris.
Đây là đơn vị nắm giữ ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo, triều Nguyễn, hồi hương thành công về Việt Nam vào cuối năm 2000.
Sau lễ ký kết sẽ là phiên đấu giá quốc tế tác phẩm nghệ thuật Việt Nam dưới hình thức duplex song song hai đầu Việt Nam và Pháp.
Được Milan tổ chức. Theo đó, toàn bộ tác phẩm nghệ thuật trong phiên đấu giá đều có nguồn gốc Việt Nam.
Các nhà đầu tư, nhà sưu tập Việt Nam có thể tham dự phiên đấu giá này từ Việt.
Qua điện thoại hoặc qua trực tuyến.